Thưa quý vị, thói quen của người dân miền núi đó là thích tắm sông suối, nhất là vào mùa hè nóng bức.
Tuy nhiên thì thói quen này lại chính là yếu tố thuận lợi để các loại động vật ký sinh như là giun, đỉa chui vào cơ thể.
Và trên thực tế đã có không ít các trường hợp khi bị đỉa chui vào mũi, sống ký sinh trong đó.
Đến khi xuất hiện chảy máu mũi, đau buốt thì mới đến cơ sở y tế để điều trị.
Và tại tỉnh Quảng Ngãi, trong những ngày qua thì bệnh viện đa khoa của tỉnh đã phải tiếp nhận và điều trị rất nhiều trường hợp bị đỉa chui và sống ký sinh trong mũi trong một thời gian dài.
Và tình trạng này đang có dấu hiệu gia tăng, nhất là vào thời điểm mùa hè.
Con đỉa suối có kích thước khoảng 15 cm này vừa được các bác sĩ khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi gắp ra từ mũi của một người dân ở xã Trà Thủy, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Với kích thước lớn như thế này, khả năng dị vật đã sống ký sinh trong cơ thể của bệnh nhân ít nhất là hơn một tháng.
Và đến khi bệnh nhân có các triệu chứng như chảy máu mũi liên tục, khó thở thì mới tìm đến cơ sở y tế để điều trị.
Vào viện với chảy máu mũi từng đợt kéo dài và đến khi nội soi phát hiện thì con đĩa đã lớn, có khi đã lên tới 15 cm.
Còn thường thì đỉa suối thì kích thước giống như là cọng lá liễu thôi, hoặc là như sợi tóc.
Thì rất là khó thấy, rất khó nhận dạng.
Theo nhận định của các bác sĩ, khi mới chui vào thanh quản, con đỉa có kích thước khá nhỏ khoảng vài cm.
Nhưng sau thời gian sống ký sinh, nó sẽ to và dài ra, gây chèn ép đường thở.
Triệu chứng thời gian đầu thường không rõ ràng, khó phát hiện nên nhiều người hay chủ quan.
Đến khi có biến chứng cũng là thời điểm đỉa phát triển lớn và có khả năng gây nguy hại cho sức khỏe.
Do vậy, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần cẩn trọng khi sử dụng nước ao suối để tắm giặt.
Hạn chế những nguy hại từ dị vật sống như đỉa suối chui vào cơ thể.
Sử dụng cái nước suối, ao hồ để mà tắm giặt, vì theo đó thì ký sinh trùng có thể đi vào trong cơ thể vật chủ, cơ thể con người, đặc biệt ở đường hô hấp trên. Và thêm một cái nữa là ăn chín uống sôi, và nên phát hiện sớm những cái trường hợp mà chui vào cơ thể thì nên đến cái cơ sở y tế gần nhất hoặc là đến cái trung tâm tai mũi họng có trang thiết bị nội soi để phát hiện sớm để hạn chế những cái biến chứng có thể xảy ra. Được biết, trung bình mỗi năm, tại khoa tai mũi họng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi tiếp nhận và điều trị hàng chục trường hợp bị đỉa suối chui vào mũi.
Nhiều nhất là thời điểm mùa hè. Tình trạng này đang có chiều hướng gia tăng, có khả năng gây nguy hại cho sức khỏe người dân nếu không phát hiện sớm và điều trị kịp thời.